Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam ba đối tượng.
Gồm Tô Văn Nam, Vũ Văn Toàn và Vũ Văn Đức cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra, tối ngày 17 tháng 8, Nam cùng 5 người bạn đến quán karaoke Hàm Hương.
Ở xã Cư Ni, huyện Ia Ca để hát. Đến khoảng 0 giờ sáng hôm sau, nhóm của Nam ra về nhưng không đủ tiền thanh toán.
Nên bị chủ quán đóng cổng và yêu cầu thanh toán đủ tiền mới cho về.
Trong lúc giữa hai bên đang to tiếng thì nhóm của Lý Anh Tú, trú tại xã Cư Ni xuất hiện.
Tú đã yêu cầu Nam phải thanh toán đầy đủ tiền. Tuy nhiên, Nam không đồng ý.
Sau đó hai nhóm cãi vã và cầm kiếm, tuyếp sắt có gắn dao lao vào đánh nhau, chém nhau.
Hậu quả của trận hỗn chiến đã làm hai đối tượng cầm đầu là Tô Văn Nam và Lý Anh Tú bị nguy kịch.
Nhưng được đưa đi cấp cứu kịp thời nên không ảnh hưởng đến tính mạng.
Trong đó Nam bị thương tích 35%, còn Tú bị thương tích 39%.